Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Dù không phải là tổ chức tín dụng, không có chức năng nhận tiền gửi tiết kiệm.
Nhưng các đối tượng đã huy động trái phép hàng trăm tỷ đồng, lấy tiền của người sau trả lãi cho người trước.
Và đến nay thì đã mất khả năng chi trả.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng, buôn lậu, môi trường, Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lê Trọng Linh, 34 tuổi.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tài chính Việt Nam Capital.
Và Trương Quốc Thái, 37 tuổi, tổng giám đốc công ty, cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, công ty cổ phần tài chính Việt Nam Capital có trụ sở chính tại Quảng Nam.
Không phải là tổ chức tín dụng, không có giấy phép thành lập và hoạt động ngân hàng.
Không có chức năng nhận gửi tiền tiết kiệm.
Linh và Thái đã mở 4 điểm kinh doanh tại ba quận Hải Châu, Thanh Khê, Sơn Trà.
Đồng thời tổ chức huy động tiền gửi tiết kiệm của người dân.
Sau quá trình điều tra và thu thập chứng cứ tài liệu, công an thành phố nhận định.
Công ty Việt Nam Capital có dấu hiệu lừa đảo trong hoạt động nên lập chuyên án đấu tranh.
Thủ đoạn của các đối tượng là trả lãi cao hơn lãi suất tiền gửi ngân hàng.
Để thu hút hàng ngàn người dân trên địa bàn Đà Nẵng và Quảng Nam.
Gửi tiết kiệm với số tiền theo thống kê ban đầu lên đến hơn 200 tỷ đồng.
Một phần số tiền huy động được các đối tượng dùng để trả lãi cho khách hàng.
Phần lớn còn lại sử dụng để đầu tư nhưng thua lỗ hoặc tiêu xài.
Dẫn đến mất khả năng thanh toán.
Vụ việc vẫn đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Tại Ninh Thuận, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận đã khởi tố.
Và khám xét tại nơi làm việc, nơi ở đối với năm bị can vi phạm quy định về quản lý đất đai.
Trong đó có hai bị can bị tạm giam và ba bị can bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Năm bị can gồm Nguyễn Thái Đạo, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Phước Dinh.
Nguyên phó chủ tịch xã, phụ trách công tác địa chính.
Phạm Đỗ Ngọc Thắng, cán bộ phụ trách địa chính xã Phước Dinh.
Nguyễn Văn Hùng, Chủ tịch Mặt trận xã Phước Dinh.
Nguyên Phó Chủ tịch xã Phước Dinh, phụ trách địa chính.
Nguyễn Tiến Thịnh, Phó Giám đốc Văn phòng đăng ký đất đai huyện Thuận Nam.
Vũ Văn Quân, nguyên trưởng phòng tài nguyên môi trường huyện Thuận Nam.
Theo kết quả điều tra, Ubnd xã Phước Dinh, văn phòng đăng ký đất đai Thuận Nam.
Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Thuận Nam trong quá trình tham mưu.
Ủy ban nhân dân huyện Thuận Nam cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đã vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Dẫn đến việc cấp 55 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không đúng quy hoạch.
Kế hoạch sử dụng đất đã được công bố.
Với hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Hai bị can Lê Trần Thiện Đức sinh năm 1990 và Trịnh Trúc Mai sinh năm 2000.
Cùng chú tại thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra làm rõ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Lê Trần Thiện Đức.
Tại ấp 2 thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải.
Lực lượng công an phát hiện và thu giữ 17 loại tài liệu.
Gồm 81 giấy tờ giả các loại.
Gồm căn cước công dân, hộ chiếu, thị thực, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Giấy phép lái xe, giấy chứng nhận đăng ký xe.
Cùng nhiều công cụ và phương tiện dùng để làm tài liệu giả.
Quá trình làm việc, đối tượng Đức khai nhận thông qua tài khoản Facebook.
Đức đã liên hệ nhóm đối tượng khác tìm kiếm và cung cấp thông tin khách hàng.
Có nhu cầu để làm giả tài liệu.
Tính từ tháng 11 năm 2022 đến khi bị bắt.
Lê Trần Thiện Đức cùng đồng bọn đã làm giả trên 800 giấy tờ các loại.
Thu lợi bất chính số tiền trên 1 tỷ đồng.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Sau hơn 8 tháng trả hồ sơ để điều tra bổ sung.
Tòa án Nhân dân tp hcm đã mở lại phiên xét xử vụ cháy tại trung cư Carina.
Khiến hơn 70 người thương vong.
Hai bị cáo bị đưa ra xét xử sơ thẩm là Nguyễn Văn Tùng.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn xây dựng thương mại dịch vụ sản xuất Hùng Thanh.
Chủ đầu tư trung cư Carina.
Và Nguyễn Quốc Tuấn, nguyên trưởng ban quản lý trung cư Carina.
Về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Trước đó vào đầu tháng 4 vừa qua, sau một ngày xét xử.
Xét thấy vụ án có nhiều vấn đề cần làm rõ để tránh bỏ lọt tội phạm.
Nên tòa đã quyết định trả hồ sơ, đề nghị điều tra bổ sung.
Theo truy tố vào khoảng 1 giờ 15 phút ngày 23 tháng 3 năm 2018.
Sự cố dây dẫn điện của một xe máy trong hầm xe lô A của trung cư gây cháy xe.
Sau đó ngọn lửa bùng cháy dữ dội.
Gần mười phút sau, hệ thống chiếu sáng khu vực tầng hầm bị tắt khói.
Khí nóng khí độc luôn theo lối buồng thang thoát hiểm dẫn lên các tầng nổi phía trên trung cư.
Nguyên nhân vụ cháy được xác định là do hệ thống dẫn điện của xe máy xảy ra sự cố chập điện.
Về trách nhiệm hình sự trong vụ án tháng 7 năm 2017.
Bị cáo Tùng đã ký hợp đồng bảo dưỡng thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Và đến cuối tháng 1 năm 2018 ký biên bản nghiệm thu.
Trong biên bản nghiệm thu có ghi nhận rõ về tình trạng không hoạt động của các hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Nhưng Tùng không triển khai sửa chữa thay thế.
Điều này dẫn tới hệ thống báo cháy chữa cháy không hoạt động khi phát sinh vụ cháy.
Đối với bị cáo Tuấn, dù biết rõ tình trạng hệ thống phòng cháy chữa cháy đã hư hỏng.
Không thể hoạt động khi có cháy xảy ra.
Nhưng với tư cách là trưởng ban quản lý.
Tuấn đã không thực hiện đầy đủ trách nhiệm trong việc tiếp nhận bàn giao từ trưởng ban quản lý cũ.
Không kiên quyết yêu cầu công ty Hùng Thanh phải thay thế sửa chữa dẫn đến vụ hỏa hoạn.
Vụ hỏa hoạn đã khiến cho 13 người chết, 60 người bị thương và gần 500 xe máy.
Ô tô bị cháy, tổng thiệt hại về tài sản khoảng 126 tỷ đồng.
Phiên xét xử dự kiến kéo dài tới ngày 25 tháng mười hai.
Một đường dây mua bán người đánh đập cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại xã Trịnh Tường, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai triệt xóa.
Theo điều tra, bằng các thủ đoạn tuyển người đi lao động ở các quán bar, nhà hàng, khách sạn ở trong nước và nước ngoài lương cao.
Một nhóm đối tượng đã tổ chức đưa người trái phép sang Lào và giao cho một nhóm người Trung Quốc.
Đưa vào đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng tại tỉnh Bokeo.
Lào khống chế, ép buộc, cưỡng bức người lao động thực hiện các ứng dụng game online để tiến hành các hoạt động lừa đảo trực tuyến.
Và tìm kiếm rụ rỗ người chơi game online thu lợi bất chính cho các ông chủ người Trung Quốc.
Khi người lao động không muốn thực hiện công việc được giao, chúng giam giữ, bỏ đói, đánh đập, khủng bố tinh thần bằng nhiều hình thức.
Quay video cảnh bị đánh đập, bỏ đói, ép nạn nhân gọi điện về gia đình để đòi tiền chuộc.
Với lý do bồi thường hợp đồng, hoàn trả chi phí phương tiện.
khi người lao động không muốn thực hiện công việc được giao chúng giam giữ bỏ đói đánh đập khủng bố tinh thần bằng nhiều hình thức